Mở đầu chương trình, mời quý vị cùng điểm lại những tin tức đáng chú ý diễn ra trong ngày.
Sáng nay mùng 4 tháng 2, tức mùng 8 tháng Giêng năm Đinh Dậu, tại Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức Ngày hội Sắc xuân trên mọi miền Tổ quốc năm 2000.
Phát biểu tại lễ khai mạc, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang gửi tới đồng bào lời thăm hỏi ân cần, những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng năm mới.
Chủ tịch nước nêu rõ, mỗi dịp Tết đến xuân về, đồng bào ta, dù là người già hay người trẻ, dù ở biên giới hay hải đảo.
Dù ở trong nước hay ngoài nước nhưng đều một lòng hướng về cội nguồn, về đất nước, về dân tộc, về gia đình.
Đây là truyền thống văn hóa quý báu của dân tộc Việt Nam, được hun đúc qua suốt chiều dài lịch sử hàng nghìn năm dựng nước và giữ nước.
Chiều nay, tại trụ sở Bộ Giáo dục và Đào tạo, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm, làm việc và chúc Tết tập thể cán bộ, nhà giáo, công chức, viên chức ngành giáo dục.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận, đánh giá cao, nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng những kết quả.
Thành tích xuất sắc mà ngành giáo dục đã đạt được trong năm vừa qua.
Để thực hiện tốt hơn nhiệm vụ, công tác trong thời gian tới, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Ngành giáo dục cần thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm, tăng cường kỷ cương, kỷ luật và nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện.
Trong các cơ sở giáo dục, đào tạo, phát triển đội ngũ nhà giáo và cán bộ quản lý, đáp ứng yêu cầu đổi mới giáo dục.
Sáng nay ngày 4 tháng 2, tại nút giao phía nam đầu cầu Nhật Tân, phường Phú Thượng, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Đã phát động Tết trồng cây Xuân Đinh Dậu 2017, đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh.
Thực hiện lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, hàng năm cứ mỗi độ Tết đến xuân về.
Nhân dân cả nước nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng lại hăng hái ra quân trồng cây, gây rừng.
Việc làm này đã trở thành một nét đẹp văn hóa của cả nước cũng như thủ đô Hà Nội.
Nhân dịp này, đồng chí Hoàng Trung Hải kêu gọi mỗi đơn vị, người dân trên địa bàn thành phố.
Tích cực tham gia trồng mới, góp phần xây dựng thủ đô ngày càng xanh, văn hiến, văn minh, hiện đại.
Theo kế hoạch, toàn thành phố Hà Nội phấn đấu trồng hơn 430.000 cây các loại trong năm 2019.
Mục tiêu đến năm 2020 sẽ trồng mới 1 triệu cây xanh.
Sáng nay ngày 4 tháng 2, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Đinh La Thăng và Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Thành Phong.
Đã cùng chủ trì cuộc gặp gỡ thiếu nhi Xuân Đinh Dậu năm 2015.
Thiếu nhi tham dự cuộc gặp là các tấm gương cháu ngoan Bác Hồ, con em công nhân, nông dân.
Con em bộ đội biên phòng, hải quân đang công tác vùng biên giới hải đảo, các gương mặt tài năng trẻ.
Đội viên, học sinh có thành tích học tập, sáng tạo tiêu biểu, thiếu nhi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Bí thư Thành ủy Đinh La Thăng và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Thành Phong khẳng định.
Tin tưởng vào các chủ nhân tương lai của thành phố và đất nước với tinh thần gặp gỡ, lắng nghe và hành động.
Lãnh đạo thành phố sẽ đề ra những giải pháp cụ thể, thiết thực nhằm chung tay chăm lo.
Tạo điều kiện tốt nhất để các em thiếu nhi có điều kiện học tập, vui chơi được tốt hơn.
Ngày 4 tháng 2, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng dẫn đầu đoàn công tác đi kiểm tra thực tế tuyến đường sắt đô thị Hà Nội.
Đoạn Nhổn ga Hà Nội và tuyến Cát Linh Hà Đông.
Qua kiểm tra thực tế hai tuyến đường sắt đô thị Hà Nội, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá cao những kết quả.
Và nỗ lực của các ban ngành chức năng, các nhà thầu trong việc triển khai dự án.
Đồng thời nhấn mạnh các nhà thầu đơn vị thi công tiếp tục đẩy nhanh tiến độ, đảm bảo thi công hiệu quả.
Nhấn mạnh việc bảo đảm an toàn phải đặt lên hàng đầu, Phó Thủ tướng yêu cầu các nhà thầu, đơn vị thi công trong thời gian tới.
Cần tiếp tục tăng cường các giải pháp nhằm bảo đảm an toàn lao động, an toàn môi trường, cháy nổ.
Đặc biệt là không để xảy ra tai nạn cho người tham gia giao thông trên các tuyến đường thực hiện dự án.
Bên cạnh đó, các nhà thầu đơn vị thi công cần chú ý đến chất lượng và kiến trúc công trình.
Bảo đảm mặt thẩm mỹ tiện dụng của các công trình đường sắt đô thị.
Vừa qua tại tòa thị chính Paris, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp tổ chức lễ đón Tết cổ truyền Đinh Dậu.
Trong không khí đầm ấm, đậm nét truyền thống dân tộc.
Đây là lần thứ tư Tết Việt Nam được tổ chức trọng thể tại tòa thị chính thành phố.
Tham dự có hơn
Khách mời gồm đại diện chính quyền địa phương, các phái đoàn ngoại giao.
Bạn bè Pháp có tình cảm đặc biệt gắn bó với Việt Nam.
Phát biểu khai mạc buổi lễ, Phó thị trưởng Paris Patrick Kaluman.
Bày tỏ niềm tự hào được đón cộng đồng người Việt đến đón Tết tại đây.
Và chúc cộng đồng người Việt Nam tại Pháp một năm mới hạnh phúc, an khang và thịnh vượng.
Ông Patrick Kluman khẳng định cộng đồng người Việt tại Pháp, đặc biệt là ở vùng thủ đô.
Không những góp phần làm phong phú thêm sự đa dạng văn hóa của thủ đô nước Pháp.
Mà còn đóng góp đáng kể vào sự phát triển trong quan hệ hợp tác và hữu nghị giữa hai nước.
Đó là niềm tự hào của cộng đồng người Việt và cũng là vinh dự của thành phố Paris. Cái.
Cái sự may mắn nhất là đối với tôi, đối với người Việt ở trên đất Pháp mà ngay Paris.
Còn đối với tôi thì nó có một cái sự may mắn nhất là được đại sứ quán ngó tâm vào.
Và mời mỗi lần có những cái Tết tại Paris. Và.
Khi mà được đến Mairie de Paris thì nó có một cái bầu không khí đẹp đẽ hơn.
Và đưa cái nền cái xứ quê hương của mình nó lại cao hơn và trước hết là được ở ngay trung tâm Paris.
Đại sứ Việt Nam tại Pháp Nguyễn Ngọc Sơn bày tỏ sự cảm ơn chân thành tới lãnh đạo thành phố Paris.
Trong việc tạo điều kiện để giới thiệu những nét đẹp trong văn hóa truyền thống trong ngày Tết của Việt Nam.
tới những người dân địa phương và bạn bè quốc tế.
Nhân dịp năm mới, Đại sứ Nguyễn Ngọc Sơn chúc cộng đồng hơn
Người Việt Nam tại Pháp đón xuân mới trên tinh thần phát huy truyền thống yêu nước.
Vượt qua mọi khó khăn và thách thức nhằm xây dựng một cộng đồng người Việt Nam tại Pháp ngày càng vững mạnh.
Trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, khách du lịch đến tham quan tại Quảng Bình tăng cao.
Đặc biệt là khách quốc tế.
Đây là tín hiệu tích cực của du lịch Quảng Bình sau gần một năm thất bát do ảnh hưởng của sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Theo Sở Du lịch Quảng Bình, trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Khách du lịch đến tham quan tại Quảng Bình đạt 105.000 lượt khách, tăng 8% so với Tết Nguyên đán năm 2018.
Đặc biệt khách quốc tế đạt 7 lượt khách, tăng 133% so với cùng kỳ.
Những điểm đến chủ yếu của khách du lịch là động Phong Nha, Thiên Đường, sông Chảy Hang Tối.
Hàng 8 Thanh niên xung phong và đền thờ các anh hùng liệt sĩ đường 20 Quyết Thắng.
Chùa Hoàng Phúc, đền thờ Thánh Mẫu Liễu Hạnh, núi Thần Đinh.
Sáng nay tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, Chùa Ba Vàng đã chính thức tổ chức khai mạc Hội xuân năm 2000.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Chúng tôi có dịp đến thăm chùa Ba Vàng vào ngày 8 tháng Giêng, đúng ngày khai hội Xuân Đinh Dậu 2017 của chùa.
Khoảng hơn 4.000 Phật tử đã có mặt tại đây, nhưng trước và trong chùa không có tình trạng xả rác bừa bãi.
Công tác bảo đảm an toàn giao thông cũng được bảo đảm để tổ chức tốt công tác đón tiếp các Phật tử.
Lễ và tham quan, chùa Ba Vàng và chính quyền thành phố Uông Bí đã có sự phối hợp chặt chẽ.
Trước Tết các thầy đã có những buổi họp rất là kỹ từng phương án một.
Khi ách tắc thế nào, khi nếu có tai nạn xảy ra thì làm sao.
Và nhà chùa luôn luôn có đội ngũ túc trực, thường trực khi xảy ra ách tắc.
Có xe để mà cấp cứu, có xe để giải nạn, cứu nạn, cứu hộ.
Trong dịp khai xuân Đinh Dậu 2017, chùa Ba Vàng cũng làm hơn 30.000 suất cơm chay miễn phí cho Phật tử, tất cả các xe.
Và mang theo súng máy đã được triển khai để bảo đảm an ninh.
Tại khu vực. Bên cạnh đó.
Đội ngũ nhân viên an ninh của bảo tàng cũng thắt chặt.
Kiểm tra đối với khách đến tham quan.
Vụ tấn công Viện Bảo tàng Louvre.
Xảy ra vào sáng hôm 3 tháng 2.
Một nhân viên an ninh tại đây đã nổ súng bắn trọng thương.
Một đối tượng khả nghi cầm hai con dao.
Dài 40 cm mang theo một.
Vali tìm cách xông vào bảo tàng.
Và tấn công lính gác.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc.
Bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.